Phái đoàn Liên minh châu EU tại Ukraine đã nối lại hoạt động ở Kiev.
Trước đó, EU đã sơ tán phái đoàn ngoại giao của liên minh này từ Kiev sang thành phố Rzeszów của Ba Lan.
Ngay sau khi xảy ra xung đột ở Ukraine vào hồi cuối tháng 2.
Tuần trước, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC và đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU.
Đã có chuyến thăm Ukraine nhằm đẩy nhanh quy trình đưa nước này gia nhập EU.
Cũng trong ngày 11 tháng 4, trong cuộc họp ở Luxembourg.
Ngoại trưởng các quốc gia thành viên EU đã bắt đầu thảo luận về gói trừng phạt thứ sáu nhằm vào Nga.
Nhưng các bên vẫn chưa đạt được sự đồng thuận.
Hầu hết các bộ trưởng đều đề nghị các biện pháp trừng phạt tối đa đối với Nga.
Với việc ngừng mua dầu và khí đốt của quốc gia này.
Tuy nhiên, để có thể áp dụng được gói trừng phạt mới thì cần phải có sự thống nhất trong toàn liên minh.
Tại cuộc họp, các bộ trưởng cũng thông qua việc giải ngân thêm 500 triệu euro để tiếp tục tài trợ cho Kiev.
Trước đó, 27 quốc gia EU đã chấp thuận hỗ trợ cho Ukraine 1 tỷ euro.